Đó là những nội dung chính trong bản tin an ninh thế giới hôm nay. Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình. Sau đây là phần tin chi tiết.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức an ninh trật tự quốc tế cập nhật từ Mexico và Nam Phi.
Ít nhất 27 người đã thiệt mạng và 17 người khác bị thương nặng trong vụ tai nạn xảy ra ngày hôm qua.
Sau khi chiếc xe khách cỡ lớn rơi xuống hẻm núi tại địa phận bang Oaxaca, miền nam Mexico.
Các nạn nhân tử vong bao gồm 13 nam giới, 13 nữ giới và một trẻ em 1 tuổi.
Theo thông tin từ cảnh sát địa phương, chiếc xe khách gặp nạn khi đang trên hành trình từ thủ đô Mexico City đến Santiago do Sonora.
Chiếc xe này thuộc sở hữu của công ty vận chuyển du lịch Josundur và được cho là đã khá cũ nát.
Cũng trong ngày hôm qua, giới chức tỉnh Gauteng, Nam Phi xác nhận.
Ít nhất 24 người đã tử vong tại một khu định cư không chính thức sau khi hít phải khí ga rò rỉ.
Các kết quả điều tra sơ bộ cho thấy vụ việc có thể liên quan đến hoạt động khai thác vàng bất hợp pháp trong khu vực.
Theo giới chức địa phương, một số người khai thác vàng trái phép sống giữa cộng đồng.
Làm sạch và tinh luyện vàng tại đó bằng cách sử dụng bình ga.
Các nạn nhân nhỏ tuổi nhất trong vụ việc này trong khoảng 2 đến 5 tuổi.
Tình trạng bạo loạn đã chấm dứt trên toàn bộ đất nước hình lục lăng.
Đây là tuyên bố vừa đưa ra của Bộ trưởng Nội vụ Pháp Gérald Darmanin.
Sau 10 ngày quốc gia này chứng kiến làn sóng bạo lực liên quan đến vụ việc cảnh sát bắn chết một thiếu niên 17 tuổi.
Do không tuân thủ hiệu lệnh giao thông.
Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh Bộ Nội vụ Pháp vẫn đang duy trì mức độ cảnh giác cao.
Giới chức Pháp cũng đang tiến hành điều tra cái chết của một người đàn ông bị cho là trúng đạn cao su của cảnh sát.
Trong những cuộc bạo loạn ở thành phố Marseille.
Đây là trường hợp đầu tiên được báo cáo thiệt mạng trong làn sóng bạo loạn kéo dài suốt 10 ngày qua tại Pháp.
Nghiệp đoàn giới chủ, liên đoàn lao động lớn nhất nước Pháp, ước tính làn sóng biểu tình bạo loạn bùng phát.
Từ ngày 27 tháng 6 đến nay đã gây thiệt hại lên tới hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Cơ sở kinh doanh, 300 chi nhánh ngân hàng và 250 cửa hàng thuốc lá đã bị cướp phá.
Con số này chưa bao gồm thiệt hại đối với trường học, tòa thị chính và trung tâm cộng đồng.
Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron xác nhận ông đã gặp các thị trưởng của 220 thành phố chịu thiệt hại do làn sóng bạo loạn.
Tổng thống Macron hy vọng sớm bắt đầu quá trình làm rõ vụ việc để tìm hiểu lý do sâu xa dẫn đến những sự kiện này.
Chiến dịch càn quét của quân đội Israel vào một trại tị nạn ở Jenin đã khiến ít nhất 12 người Palestine thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương.
Ngày 5 tháng 7, một vụ tấn công nghiêm trọng khác lại diễn ra ở thành phố Tel Aviv.
Phản ứng trước những diễn biến trên, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại Josep Borrell.
Đã bày tỏ lo ngại sâu sắc về tình trạng leo thang bạo lực nghiêm trọng ở Israel và các vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng.
EU đã lên án các cuộc tấn công của những người định cư Israel nhằm vào người Palestine.
Đồng thời nhấn mạnh dân thường, đặc biệt là trẻ em, phải được bảo vệ trong mọi hoàn cảnh và hoạt động sử dụng vũ lực phải tương xứng.
Đồng thời chỉ là phương án cuối cùng.
Khi hoàn toàn không thể tránh khỏi để bảo vệ tính mạng và phù hợp với luật nhân đạo quốc tế.
Theo tuyên bố, EU đã liên tục nhắc lại cam kết cơ bản của khối đối với an ninh của Israel.
Cũng như chính sách ngăn chặn và đấu tranh chống chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức.
EU kêu gọi củng cố chính quyền Palestine để chính quyền này có thể thiết lập lại quyền kiểm soát an ninh.
Đối với toàn bộ khu vực A của các vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng, theo những thỏa thuận đã có.
Đồng thời kêu gọi Israel tôn trọng các nghĩa vụ của nước này theo các thỏa thuận quốc tế.
Và chính quyền Palestine tiếp tục phối hợp an ninh với Israel.
Tuyên bố tái khẳng định an ninh bền vững chỉ có thể đạt được thông qua giải pháp chính trị cho cuộc xung đột.
Để người Palestine và người Israel được sống trong hòa bình và thịnh vượng.
Lầu Năm Góc vừa công bố kế hoạch siết chặt kiểm soát thông tin tuyệt mật sau 45 ngày xem xét.
Động thái được đưa ra liên quan đến vụ một phi công người Mỹ bị bắt giữ và truy tố.
Với cáo buộc đăng tải tài liệu mật.
Trên ứng dụng nhắn tin Discord.
Các biện pháp mới bao gồm bổ nhiệm các quan chức kiểm soát thông tin tuyệt mật.
Thành lập văn phòng mới chịu trách nhiệm đối phó với các mối đe dọa xuất phát từ nội bộ.
Và lập kế hoạch xây dựng các hệ thống phát hiện thiết bị điện tử trong những khu vực làm việc tuyệt mật.
Hồi tháng trước, phi công Jack Douglas Teixeira, 21 tuổi, sống tại North Dighton, bang Massachusetts.
Đã bị truy tố 6 tội danh về hành vi cố ý tàng trữ và chuyển giao thông tin mật liên quan đến quốc phòng của Mỹ.
Mức phạt tối đa cho mỗi tội danh này là 10 năm tù.
Teixeira bị Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI bắt giữ hồi tháng 4 với cáo buộc làm rò rỉ qua mạng Internet.
Hơn 700.000 tài liệu, video và điện tín ngoại giao, quân sự tuyệt mật của Mỹ trên một nhóm chat chung.
Những thông tin này sau đó nhanh chóng lan truyền khắp mạng xã hội.
Thông tin tình báo bị rò rỉ, bao gồm các báo cáo đánh giá của Lầu Năm Góc về cuộc xung đột ở Ukraine.
Và những nhận xét bí mật về các đồng minh của Mỹ.
Đây là sự cố rò rỉ tài liệu mật lớn nhất của Mỹ kể từ sau vụ Edward Snowden.
Cựu nhân viên hợp đồng của Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA, tiết lộ hàng loạt tài liệu của cơ quan này hồi năm 2013.
Tổng thống Joe Biden đã chỉ thị cơ quan chức năng điều tra.
Làm rõ nguyên nhân Tessera có thể tiếp cận được những dữ liệu nhạy cảm trên.
Scotland, quốc gia thuộc Vương quốc Anh, hôm qua đã tổ chức lễ đăng quang lần thứ hai.
Cho vua Charles đệ Tam và vương hậu Camilla trong khuôn khổ tuần lễ hoàng gia.
Holyrood khi quốc vương Anh đi khắp vùng để tôn vinh cuộc sống, văn hóa và cộng đồng của người Scotland.
Đây là lần đầu tiên Scotland đánh dấu lễ đăng quang của vua Charles Đệ Tam.
Bằng các lễ hội hoàng gia của riêng mình kể từ khi nhà vua Anh lên ngôi.
Tại tu viện Westminster vào tháng 5 vừa qua.
Các sự kiện tại Edinburgh bao gồm lễ rước hoàng gia từ cung điện Holyrood House.
Được hộ tống bởi đoàn diễu hành của các lực lượng vũ trang.
Nghi thức ở nhà thờ Saint Gilles và 21 phát đại bác chào mừng.
Tại nhà thờ Saint Gilles.
Vua Charles đệ Tam được trao vương miện có niên đại từ năm 1540.
Quyền trượng từ năm 1543 và thanh kiếm Elizabeth.
Trưng bày trong nhà thờ là tảng đá định mệnh.
Khối sa thạch đỏ được coi là biểu tượng của Scotland.
Buổi lễ có sự tham dự của Thái tử William và công nương Kate.
Hai người mang tước hiệu là công tước và nữ công tước xứ Rothesay của Scotland.
Vua Charles đệ Tam được tấn phong hồi tháng 9 năm ngoái.
Sau khi mẹ ông là nữ hoàng Elizabeth đệ nhị qua đời ở tuổi.
Ngoài cương vị nhà vua Anh.
Ông còn đảm nhiệm vị trí nguyên thủ quốc gia của 14 nước thuộc khối thịnh vượng chung. Bản tin tiếp tục với những thông tin.

Tới London của Anh và các thành phố khác của Đức là Cologne và Hamburg cũng bị tạm dừng. Cơ quan khí tượng Hà Lan đã phát cảnh báo mã đỏ, mức cảnh báo cao nhất đối với 4 khu vực miền Bắc. Chính phủ gửi cảnh báo qua điện thoại di động, kêu gọi người dân ở trong nhà và chỉ gọi dịch vụ cứu hộ trong các tình huống khẩn cấp. Trong khi đó, cơ quan khí tượng Iceland cho biết khoảng 2.000
Ở khu vực xung quanh thủ đô Reykjavik của Iceland trong vòng 24 giờ qua.
Dấu hiệu cho thấy một vụ phun trào núi lửa có thể sắp xảy ra.
Các cơn địa chấn bắt đầu từ khoảng 16 giờ giờ địa phương ngày 4 tháng.
tức 23 giờ cùng ngày giờ Hà Nội.
Ở bên dưới núi Fagradalsfjall, ngọn núi thuộc hệ thống núi lửa trên bán đảo Reykjanes.
Cực Tây Nam Iceland.
núi lửa này đã phun trào hai đợt trong năm hai nghìn hai mươi một và hai nghìn hai mươi hai
2022. Hoạt động địa chấn cũng khiến cơ quan khí tượng Iceland nâng cảnh báo hàng không.
Từ mức màu xanh lá lên màu cam.
Đồng nghĩa với việc cảnh báo các hãng hàng không với nguy cơ núi lửa phun trào.
Iceland là đất nước có núi lửa hoạt động nhiều nhất và lớn nhất ở châu Âu.
Trong 2 năm qua, nham thạch từ núi lửa Fagradalsfjall, cách thủ đô Reykjavik 40 km.
Đã thu hút hàng trăm nghìn lượt khách đến tham quan chụp ảnh.
Theo cơ quan khí quyển và đại.
Dương quốc gia Mỹ, nhiệt độ trung bình của không khí trên bề mặt trái đất.
Trong ngày 4 tháng 7 đã lên mức 17,18 độ C.
Cao hơn mức 17 độ C ghi nhận một ngày trước đó.
Đây là hai mức nhiệt cao kỷ lục kể từ ngày 24 tháng 7 năm 2022.
Thời điểm nhiệt độ trung bình toàn cầu đạt 16,92 độ C.
Đây cũng là dấu hiệu mới nhất cho thấy tác động của tình trạng biến đổi khí hậu.
Do hoạt động đốt nhiên liệu hóa thạch.
Nếu so sánh thì nhiệt độ không khí trung bình toàn cầu dao động từ 12 đến 17 độ C.
Vào bất kỳ ngày nào trong năm và đã lên tới 16,2 độ C vào thời điểm đầu tháng.
trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi chín hai nghìn
Con số kỷ lục này chưa tính đến các phép đo khác.
Nhưng có thể sẽ bị phá vỡ khi Bắc bán cầu bước vào mùa hè.
Ngày 5 tháng 7, cơ quan giám sát khí hậu châu Âu Copernicus đã xác nhận rằng.
Ngày 3 tháng 7 là ngày nóng nhất theo số liệu của mình kể từ năm 1900.
Hiện cơ quan này chưa xác nhận số liệu của ngày 5 tháng 7.
Nhiệt độ trung bình toàn cầu được dự báo tiếp tục tăng cho đến cuối tháng 7.
Hoặc đầu tháng 8.
Nhiệt độ sẽ tăng cao hơn mức trung bình lịch sử vào năm tới.
Khi xảy ra hiện tượng thời tiết El Nino ở Thái Bình Dương.
Tổ chức Khí tượng Thế giới đã xác nhận rằng El Nino đang xảy ra.
Thưa quý vị, trong khi ngành hàng không đóng góp 3,5% vào mức ô nhiễm khí nhà kính toàn cầu.
Thì ngành vận tải biển chiếm 3%.
Theo Hội nghị Liên Hợp Quốc về Thương mại và Phát triển.
Các tàu chở hàng đã vận chuyển hơn 12 tỷ tấn hàng hóa vào năm 2018.
Gần gấp 3 lần so với 10 năm trước đó.
Xu hướng này được dự đoán vẫn tiếp diễn khi thương mại điện tử thúc đẩy nhu cầu vận tải đường biển.
Trước tình hình đó, nhiều giải pháp xanh cho vận tải hàng hải đã được đưa ra.
Và đáng chú ý trong số đó là sáng kiến sử dụng diều khổng lồ có khả năng đẩy tàu chở hàng qua đại dương.
Giúp tàu chở hàng giảm mức tiêu thụ nhiên liệu và cắt giảm trung bình 20% lượng khí thải carbon.
Nội dung này sẽ đến thay cho lời chào kết của bản tin An ninh thế giới ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt. Đây là Seawing, một sáng kiến công nghệ do công ty Airseas của Pháp phát triển. Những người sáng lập công ty là hai kỹ sư của tập đoàn hàng không Airbus, lên ý tưởng thiết kế một con diều giúp tàu.
Vận chuyển từ năm 2016. Sau nhiều năm nghiên cứu, họ đang thử nghiệm những con diều trên tàu chở hàng đi qua Pháp và Mỹ. Theo Tổ chức Hàng hải Quốc tế, với nguồn năng lượng hoàn toàn được cung cấp từ nhiên liệu hóa thạch, ngành vận tải biển chiếm khoảng 3% lượng khí thải nhà kính toàn cầu.
Nhiên liệu thay thế như ammoniac xanh đang được nghiên cứu phát triển, nhưng sử dụng chúng rất tốn chi phí.
Do đó, sự xuất hiện của những con diều với chi phí ít hơn đã góp phần thiết thực mang lại giải pháp xanh cho vận tải hàng hải.
Phải mất nhiều thập kỷ thì mới xây dựng đủ cơ sở hạ tầng để triển khai việc sử dụng nhiên liệu thay thế trên quy mô lớn.
Trong khi chờ đợi, chúng ta có thể làm gì?
Chúng ta có thể sử dụng nguồn tài nguyên gió.
Trong khi từ bao lâu nay, thuyền vẫn chạy được bằng sức gió.
Song Sewing sử dụng công nghệ tiên tiến để làm nguồn năng lượng này phù hợp với thế kỷ 21.
Diều có thể đóng vai trò là một chiếc dù, có thể mở ra sử dụng hoặc gập lại cất đi khi không cần thiết.
Diều được điều khiển bởi hộp phần mềm lái tự động gắn phía dưới con diều.
Chiếc hộp này còn được gắn vào con tàu bằng một sợi cáp dài 700 mét.
Cung cấp năng lượng và gửi dữ liệu đến và đi từ con tàu.
Điểm khác biệt trong cơ chế hoạt động của con diều này với các giải pháp gió khác là cánh diều không chỉ bị gió kéo.
Mà nó có thể bay theo hình số 8, nhân lên hiệu ứng kéo của luồng không khí để tạo ra sức kéo khủng khiếp.
Thêm vào đó, Sea Wing lấy gió ở độ cao 300 mét so với mặt nước biển, nơi gió mạnh hơn 50%.
Trong hơn một năm qua, phiên bản Sea Wing rộng 250 m2.
Đã được thử nghiệm trên một con tàu chở hàng do Airbus thuê đi qua Đại Tây Dương.
Công ty cũng đã nhận được khoản tài trợ 2,5 triệu euro từ Liên minh châu Âu EU và cho biết.
Họ đã nhận được đơn đặt hàng từ Airbus và công ty vận tải Nhật Bản K-Line.
Allseas hy vọng sẽ đạt được công nghệ hoạt động đầy đủ vào cuối năm 2025.
Chúng tôi tự hào vì có một giải pháp giúp tàu thuyền giảm lượng khí thải ngay lúc này.
Và đẩy nhanh quá trình khử carbon của ngành hàng hải trong những năm tới.
Về vấn đề liệu diều khổng lồ có được ngành vận tải ưa chuộng hay không?
Chi phí và giá dầu là hai yếu tố then chốt.
Nhiều chuyên gia nhất trí rằng giá nhiên liệu tăng sẽ khuyến khích các chủ tàu lắp đặt Sea Wing.
Chi phí lắp đặt công nghệ này sẽ trở nên tương đối tiết kiệm khi các con tàu chuyển sang sử dụng nhiên liệu xanh.
Đó cũng là một yếu tố hỗ trợ rất lớn cho nhiên liệu xanh trong tương lai.
Công nghệ của chúng tôi cho phép sử dụng nhiên liệu xanh sớm hơn.
Vì chúng tôi tiết kiệm được một phần chi phí và có sức cạnh tranh hơn.
Các chuyên gia cũng ghi nhận rằng việc sử dụng những con diều khổng lồ trong vận tải hàng hải.
Chắc chắn sẽ góp phần giảm lượng khí thải đáng kể.
Do đó, công nghệ này được kỳ vọng sẽ ngày càng được cải tiến và áp dụng rộng rãi hơn.